Lễ trao giải thưởng doanh nghiệp tiêu biểu vì người lao động năm 2019 đã được tổ chức tại Hà Nội.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Năm 2019, giải thưởng doanh nghiệp tiêu biểu vì người lao động được trao cho 38 doanh nghiệp.
Có nhiều chính sách quan tâm chăm lo đời sống, bảo đảm môi trường làm việc hiệu quả cho người lao động.
Trong đó có 8 doanh nghiệp tiêu biểu vì người lao động được vinh dự nhận bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Đây là giải thưởng được tổ chức 3 năm một lần nhằm biểu dương những doanh nghiệp nỗ lực không ngừng cải thiện môi trường làm việc.
Chăm lo đời sống cho người lao động và hướng tới xây dựng doanh nghiệp phát triển bền vững trong quá trình hội nhập.